Theo ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng, sẽ cho phép tạm ứng trước hạn ngạch xuất khẩu 100.000 tấn gạo trong tháng 5 năm hai nghìn.
Đồng thời thực hiện rà soát kiểm tra để phát hiện doanh nghiệp khai khống không có hàng, đã đăng ký hạn ngạch nhưng chưa có gạo.
Đối với các doanh nghiệp đã được mở tờ khai hải quan xuất khẩu gạo trong phạm vi 400.000 tấn.
Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với Bộ Công Thương thực hiện rà soát, kiểm tra để phát hiện doanh nghiệp khai khống không có hàng.
Đăng ký hạn ngạch nhưng chưa có gạo.
Trên cơ sở đó, xử lý cho phù hợp với chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và quy định của pháp luật.
Đồng thời, thống kê số lượng gạo của các thương nhân hiện đang ở cảng hoặc cửa khẩu.
Nhưng chưa đăng ký được tờ khai hải quan xuất khẩu theo phương thức điều hành xuất khẩu gạo đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trên cơ sở đó, điều phối hạn ngạch và sử dụng 100.000 tấn gạo để xử lý cho các doanh nghiệp có gạo đưa vào cảng.
Trước ngày 24 tháng 3 năm 2020 nhưng chưa đăng ký tờ khai hải quan được xác nhận bởi doanh nghiệp, đơn vị kinh doanh cảng và cơ quan hải quan.